Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng đã đăng đàn trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Các vấn đề được đại biểu đặt ra liên quan đến việc quản lý không gian mạng và an ninh, an toàn trên không gian mạng.
Là những vấn đề rất đáng được quan tâm trong tình hình hiện nay.
Chất vấn Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, đại biểu Nguyễn Thị Mai Hoa, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Tháp đặt câu hỏi.
Liệu quản lý mạng xã hội như quản lý báo chí được không?
Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng cho rằng.
Quản lý mạng xã hội với quản lý mà báo chí thì có lấy từ cái này sang cái kia không?
Thì báo cáo Quốc hội là hai cái không gian này khác nhau.
Bây giờ mình nói báo chí là mình nói đến định hướng dư luận rồi.
Mình nói báo chí là mình có hẳn một cái luật.
Mình nói đến báo chí là mình còn định nghĩa hẳn là sứ mạng.
Tức là sứ mạng của báo chí về định hướng truyền thông, tạo ra năng lượng tích cực.
Ra niềm tin, tạo ra khát vọng dân tộc.
Nó có đạo đức, nó có sứ mạng.
Mà nghề báo là một nghề rất đặc thù.
Thế nhưng mà nói về mạng xã hội thì nó là không gian biểu đạt tự do của người dân.
Nó là một không gian khác.
Thế chỉ có điều là trên cái không gian này thì mình cũng có quy định pháp luật.
Và đặc biệt là mình phải hạn chế cái tiêu cực của nó thôi.
Đại biểu Đỗ Đức Hồng Hà, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Nêu tình trạng phá hoại nền tảng tư tưởng của Đảng xảy ra nhiều.
Phức tạp hơn về đối tượng, độc hại hơn về nội dung.
Đa dạng hơn về phương thức và tinh vi hơn về thủ đoạn.
Đại biểu đề nghị Bộ trưởng cho biết khó khăn, yếu kém của bộ ngành.
Và trách nhiệm của Bộ trưởng trong việc đưa ra các giải pháp ngăn chặn tình trạng này.
Vừa qua thì chúng ta đã phối hợp và có hẳn một cái lực lượng để mà giải quyết cái vấn đề này.
2 tháng vừa qua thì Bộ Thông tin Truyền thông đã làm rất là mạnh.
Về chuyện ấy tức là gỡ hạ xuống.
Các cái trang mà mạo danh lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thì chúng ta trong 2 tháng vừa qua là gỡ 207 trang.
Có những trang thì là trang web thì chúng ta ngăn chặn.
Có những trang trên nền tảng mạng xã hội thì chúng ta hợp tác với lại nền tảng mạng xã hội.
Có 46 trong số đó có 46 các cái trang là liên quan đến tên của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Liên quan đến việc các cơ quan báo chí bán kênh, bán trang, bán giấy phép cho tư nhân.
Đại biểu đặt câu hỏi.
Bộ trưởng cho biết là có cái hiện tượng cơ quan báo chí bán kênh, bán phụ trương.
Bán giấy phép cho tư nhân không?
Nếu có thì cái hiện tượng này diễn ra ở cái mức độ nào?
Và điều đó đã tạo ra cái thiếu minh bạch, khó quản lý như thế nào.
Và trách nhiệm của Bộ trưởng ra sao?
Hiện nay nói bán là không có.
Thế nhưng mà trong luật thì chúng ta nói liên kết.
Tức là cơ quan báo chí được phép liên kết.

Được phép liên kết với các công ty truyền thông.
Và thực sự cái liên kết là trong thời gian vừa qua.
Đã làm cho cái báo chí, đài truyền hình là chất lượng nội dung tốt lên.
Về nguyên tắc là khi liên kết là cơ quan báo chí chịu trách nhiệm nội dung.
Chỉ liên kết trong cái lĩnh vực không phải thời sự chính trị.
Thế thì cũng có một số cơ quan báo chí là cũng thả.
Cho cái chuyện là.
Để cho cái đối tác liên kết.
Họ quyết nhiều thứ vượt quá cái thẩm quyền.
Kể cả những chuyện là nội dung.
Thế rồi những cái chuyện là sau khi mà.
Mà sản xuất xong chương trình.
Thì đối tác liên kết lại mang lên phát trên.
Cái hệ thống mạng xã hội.
Thì tôi nghĩ là Bộ Thông tin Truyền thông đã nhìn vấn đề.
Và trong cái năm 2019.
Và đặc biệt là đầu năm 2020.
Là sẽ tăng cường cái thanh kiểm tra.
Về cái chuyện là liên kết.